Kính thưa quý vị, nhằm huy động người dân đồng lòng chia sẻ gánh nặng với chính quyền địa phương.
Trong phòng chống dịch Covid-19, Công an phường 1 quận 5 tp Hcm đã xây dựng mô hình.
Tổ dân phòng tự quản và phát huy tinh thần dân ta tự bảo vệ mình, góp phần bảo vệ vùng xanh an toàn.
Không để dịch lây lan trong cộng đồng.
Quận 5 là địa bàn có lưu lượng người tham gia giao thông qua lại rất đông và phức tạp.
Dễ lây nhiễm dịch bệnh.
Do đó, bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự thì việc kiểm soát người qua lại.
Được công an quận đặt lên hàng đầu để phòng chống sự lây lan của dịch bệnh.
Các chốt chặn luôn được triển khai 24 trên 24, đồng thời kết hợp tuần tra khép kín địa bàn.
Với cái đặc điểm tình hình của địa bàn của chúng tôi thì rất là nhiều hẻm lớn và nhỏ khác nhau.
Nó liên thông với nhau.
Trong khi đó thì lực lượng của chúng tôi thì còn hạn chế. Ngoài ra chúng tôi còn phải thực hiện.
Những cái công tác khác căng mình rất là nhiều.
Công tác trong phòng chống dịch quyết tâm được thực hiện được theo cái sự giãn cách của chỉ thị 12 của thành ủy.
Thì chúng tôi đã tiến hành vận động, kêu gọi phát động phong trào người dân cùng tham gia.
Cùng chống dịch với chúng tôi.
Với cái phương châm là mỗi gia đình là một lô cốt, mỗi cái khu phố là một pháo đài.
Trong cuộc chiến phòng chống dịch.
Để giữ càng nhiều cái vùng xanh, càng nhiều cái vùng an toàn cho người dân thì càng tốt.
Lực lượng công an cũng thường xuyên bám sát địa bàn, phối hợp chặt chẽ với các tổ dân phố.
Để nắm bắt tâm tư, nguyện vọng, khó khăn và vướng mắt của nhân dân trong mùa dịch.
Để kịp thời giải thích hỗ trợ nhân dân, đồng thời tuyên truyền thông báo các nội dung liên quan.
Đến công tác phòng chống dịch, các đợt xét nghiệm tầm soát tiêm phòng cũng như chính sách hỗ trợ.
Người gặp khó khăn.
Thì bản thân tôi đã tăng cường tuần tra, kiểm tra, phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật.
Liên quan đến công tác phòng chống dịch, đặc biệt là chú trọng công tác quản lý tạm vắng, tạm trú.
Và cư trú trên địa bàn, nhất là liên quan đến người nước ngoài, tập trung cao độ truy vết các trường hợp.
Tiếp xúc gần với các ca bệnh đã được công bố, chủ động tham mưu cho ban chỉ huy đơn vị, chính quyền địa phương.
Lập hàng rào phong tỏa, xây dựng phương án bảo đảm an ninh trật tự tại các khu phong tỏa.
Nhằm tăng cường kiểm soát người dân thực hiện nghiêm chỉ thị 16 của chính phủ về giãn cách xã hội.
Cảnh sát khu vực trên địa bàn phường 1 quận 5 cũng đã xây dựng mô hình tổ dân phòng tự quản để huy động.
Nhân dân cùng chung tay với chính quyền, đồng sức đồng lòng để hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Với phương châm dân ta tự bảo vệ mình.
Đối với cái mô hình dân phòng tự quản thì cụ thể là tôi vận động mỗi con hẻm từ 8 đến 12 người là nam giới.
Với độ tuổi từ 18 đến 60 tổ chức chốt chặn ở các đầu hẻm nhằm kiểm soát việc đi lại ra vào của nhân.
Dân hàng ngày theo chỉ thị 16 của Chính phủ.
Mỗi ca trực là 4 tiếng.
Là từ 6 giờ sáng đến 22 giờ hàng ngày, kiểm soát không để người lạ, shipper giao hàng tự do ra vào các con.
Hẻm nếu như không có lý do và mục đích chính đáng, giám sát việc giao nhận hàng hóa của các hộ dân.
Đảm bảo cái quy tắc 5K.
Để đảm bảo an ninh trong khu phố và luôn cả lối xóm bên cạnh, chúng tôi đề xuất luôn luôn.
Không có 24 trên 24, không có cho người lạ hoặc là người trong ra ngoài và người ngoài vô trong.
Về đêm thì chúng tôi bảo vệ.
Cho an ninh về trộm cắp này kia, luôn cả mấy cái thành phần phức tạp.
Sau một thời gian hoạt động, mô hình dân phòng tự quản dân ta tự bảo vệ mình đã tạo dựng được niềm tin.
Và sự đồng thuận lớn trong nhân dân và cho thấy những hiệu quả rõ rệt.
Các con hẻm không có người lạ ra vào, người dân tự nguyện và ủng hộ việc lập chốt nên tự ý thức.
Trong việc chấp hành các quy định về phòng chống dịch, khu dân cư cũng không có ca nhiễm mới.